Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh vừa phát hiện hai đối tượng quốc tịch Việt Nam nhập cảnh trên chuyến bay từ châu Phi về Việt Nam, vận chuyển trái phép 8 khúc sừng tê giác với tổng trọng lượng gần 4 kg, trị giá trên 8 tỷ đồng. Đây là sừng của loài tê giác trắng châu Phi rất quý hiếm.
Các đối tượng đã cất giấu rất tinh vi số sừng tê giác trên trong hành lý cá nhân như trong hộp mỹ phẩm, ấm đun nước bằng sành, hộp bánh quy nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ trinh sát và thu thập thông tin, cơ quan hải quan đã kịp thời phát hiện, ngăn chặn vụ việc trên.
Hải quan sân bay Tân Sơn Nhất đang phối hợp với PC 46 Bộ Công an tiến hành khởi tố vụ án và tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng để điều tra làm rõ đường dây.
Hành vi vi phạm của các đối tượng về tội vận chuyển hàng hóa trái phép qua biên giới.
Qua vụ bắt giữ này, một lần nữa cho thấy quyết tâm của Việt Nam trong cam kết bảo vệ các loài động vật hoang dã, nguy cấp, quý hiếm theo quy định của Liên Hiệp Quốc.